Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự tại các địa phương thuộc khu vực phía Nam.
Ngày 2 tháng 8, trong lúc đoàn cán bộ của tỉnh Kiên Giang đang trên đường ra xa đảo Hòn Tre.
Huyện Kiên Hải làm nhiệm vụ phòng chống dịch đã kịp thời phát hiện và cứu sống hai người dân bị chìm tàu trên biển.
Tàu bị chìm chở vật liệu xây dựng đang di chuyển từ đất liền ra đảo Hòn Tre.
Khi cách đảo khoảng 1 km thì bị sóng lớn đánh chìm, trên tàu có hai người.
May mắn đúng lúc này, tàu khách cho đoàn cán bộ đi làm nhiệm vụ ở xã đảo chạy ngang qua phát hiện.
Nên đã ghé vào cứu vớt hai thuyền viên vào bờ.
Hiện chủ tàu đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng để tiến hành trục vớt tàu bị chìm.
Còn tại thành phố Phú Quốc vào chiều hôm qua ngày 1 tháng 8.
Tại khu vực biển bãi đất đỏ thuộc phường An Thới.
Đã xảy ra một vụ đuối nước khiến hai người tử vong và một người mất tích.
Lúc đó năm người có hộ khẩu thường trú ở tỉnh An Giang rủ nhau đi tắm biển.
Tại khu vực biển bãi đất đỏ thì xảy ra sự việc đau lòng.
Khi phát hiện, lực lượng chức năng và người dân ở gần đó đã lao ra biển đưa được bốn người vào bờ.
Trong đó hai người đã tử vong, hai người được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện.
Còn một người mất tích đang được lực lượng chức năng tìm kiếm.